Hôm nay ngày 22 tháng 5, kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 bước vào ngày làm việc thứ ba với nhiều nội dung quan trọng.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng, các đại biểu sẽ tiến hành thảo luận tại tổ về báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2000.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2019, quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười.
Buổi chiều, Quốc hội nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội Lê Thị Nga trình bày báo cáo giải trình.
Tiếp thu, chỉnh lý dự án luật thi hành án hình sự sửa đổi trước khi thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật.
Tiếp đó, cơ quan trình, cơ quan chủ trì thẩm tra báo cáo, làm rõ vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.